Hôm nay ngày 24 tháng 3, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành và 25 bị cáo khác.
Trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng xảy ra tại ngân hàng đại chúng.
PVcombank, Ngân hàng Quốc dân NCB và Ngân hàng Việt Á VAB.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt đối với nhóm bị cáo phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Hà Thành án tù trung thân, Nguyễn Thanh Tùng, giám đốc công ty John Ho Landmark.
Và Nguyễn Thị Thu Hương, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Á 18 năm tù, Quan Trọng Đức, giám đốc công ty.
Chi nhánh Việt Á Bank 17 năm tù, Nguyễn Mai Phương, kiểm soát viên phòng giao dịch Đông Đô Việt Á Bank.
Bốn năm tù, Trịnh Trung Kiên, giám đốc công ty xây dựng 5 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thanh Bình, kế toán.
Công ty xây dựng 6 năm tù. Ngoài ra, hội đồng xét xử còn tuyên án nhóm bị truy tố các tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự từ 12 tháng cải tạo không giam giữ đến 17 năm tù giam.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, vi phạm vào quy định.
Hoạt động của ngân hàng, xâm phạm đến lợi ích của tổ chức cá nhân. Về thân nhân, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành.
Chưa có tiền án tiền sự, ăn năn hối cải, tích cực khai báo với cơ quan điều tra. Tuy bị cáo có nhiều.
Tình tiết giảm nhẹ nhưng số tiền bị cáo chiếm đoạt của các ngân hàng và các cá nhân là đặc biệt lớn.
Nên cần cách ly bị cáo ra khỏi xã hội vô thời hạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao Bộ Công an vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng hoạt động tại Đà Nẵng và nhiều tỉnh.
Miền Trung bắt giữ 9 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng thứ nhất là.
Nguyễn Thành Thái, sinh năm 1989, trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Từ tháng 7 năm 2022 đến nay, nhóm đối tượng của Thái.
Đã cho 345 người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam vay với 1.435 lượt, tổng số tiền cho vay là hơn.
10 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 2 tỷ đồng. Cầm đầu đường dây thứ hai là Lê Quốc Khánh, sinh năm.
Năm 1990, trú tại Hà Nội. Đường dây này đã cho hơn 200 người trên địa bàn Đà Nẵng, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế.
Và Thanh Hóa vay hơn 1.000 lượt với tổng số tiền cho vay là hơn 6 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Trong ngày 23 tháng 3, lực lượng chức năng tiếp tục thực hiện khám xét ngôi nhà ở xã Tam Giang, huyện Núi Thành.
Tỉnh Quảng Nam là nơi nhóm đối tượng trong đường dây của Nguyễn Thành Thái cất giấu hồ sơ vay vốn.
Của những khách hàng trên địa bàn tỉnh. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Vào sáng nay ngày 24 tháng 3 thì công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính.
Các điểm giao dịch thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88 để làm rõ việc chấp hành pháp luật trong hoạt động cầm cố cho vay.
Qua kiểm tra hồ sơ, tài liệu tại các điểm giao dịch cho thấy, ngoài việc tính lãi suất khoản vay.
Các trường hợp vay mượn đều phải trả phí bảo quản hồ sơ cao gấp nhiều lần mức lãi suất theo quy định.
Kết quả kiểm tra hai điểm giao dịch tại quận Liên Chiểu cho thấy, ngoài khoản vay lãi theo quy định.
Người vay phải trả cho F88 khoản tiền lãi dưới hình thức ký gửi hàng hóa.
Đến 48,8% một năm. Nếu tất toán trước thời hạn 6 tháng sẽ bị phạt 4,3% số dư nợ còn lại.
Ngoài ra, các nhân viên còn tư vấn đề nghị người vay mua bảo hiểm tiền vay.
Hiện nay trên địa bàn Đà Nẵng có 14 điểm giao dịch của F88.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại quận Hải Châu với 4 điểm.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa kiểm tra hai cơ sở kinh doanh.
Trên địa bàn huyện Tịnh Biên phát hiện tạm giữ số lượng lớn hàng hóa vi phạm.
Về nhãn mác với tổng hàng hóa tạm giữ khoảng trên 50 triệu đồng, 500 triệu đồng.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn phân phối Vạn Thành Phát.
Tại tổ 3 khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên do ông Vi Kiến Thành làm giám đốc.
Tổ liên ngành phát hiện trong kho có trên 3.780.
Chai, can nước rửa chén hiệu.
cùng ngày tổ liên ngành phát hiện trong kho có trên ba bảy trăm tám mươi chai can nước rửa chén hiệu philelai
Cùng ngày, tổ liên ngành đã tiến hành kiểm tra phát hiện tại hộ kinh doanh tạp hóa Năm Hên.
Tại tổ 5 khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên do ông Trần Văn Ngoan làm chủ.
Có 15.670 chai can nước rửa chén hiệu Kalina Sunlight và trên 2.400 can nước giặt hiệu Philelite.
Qua kiểm tra, phát hiện số hàng hóa trên đều vi phạm về nhãn mác nên đã bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên.
Lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Sơn, chú tại huyện Quảng Hòa và Cao Huy Cường, chú tại thành phố Cao Bằng.
Đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, tổ công tác liên ngành của tỉnh làm nhiệm vụ tại km 267+500 trên đường quốc lộ 3.
Thuộc địa phận thành phố Cao Bằng.
Sơn và Cường điều khiển ô tô lưu thông theo hướng Hà Nội Cao Bằng.
Trên xe có vận chuyển 132 cá thể động vật hoang dã, trong đó có 15 cá thể là vẹt xám châu Phi và mẹt màu vàng.
Đây là động vật nguy cấp thuộc phụ lục 1 danh mục các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.
Thuộc phụ lục Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn hô biến các hạt.
Thưa quý vị, nhằm tiến tới chấm.
Dứt tình trạng khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Thì thời gian qua, bằng nhiều biện pháp, các đơn vị chức năng tại tỉnh Quảng Nam.
Đã tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn và xử phạt nghiêm những trường hợp vi phạm.
Từ đó đã tạo được chuyển biến tích cực, không chỉ nhằm mục đích gỡ thẻ vàng thủy sản.
Mà đã từng bước đưa nghề khai thác hải sản đi vào nền nếp để phát triển bền vững.
Trong thời gian vừa qua, rất nhiều tàu cá tại tỉnh Quảng Nam đã bị xử phạt do mất kết nối thiết bị giám sát hành trình.
Khi đang đánh bắt ngoài khơi.
Theo thông tin từ Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Nam, năm vừa qua, số tiền xử phạt lên đến hơn 800 triệu đồng.
Việc quản lý chặt chẽ nghề cá đang được các cơ quan chức năng phối hợp thực hiện nghiêm.
Chấm dứt tình trạng tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Hiện nay thì với những tàu nào mà vi phạm khung nào thì chúng tôi nghiêm túc thực hiện.
Không có loại trừ bất cứ tàu nào.
Đối với kịch khung thì ví dụ như tàu mà trên 24 mét.
Vi phạm đường quốc tế hay là ngắt thiết bị giám sát hành trình.
Cái khung hình phạt nó có thể lên đến 1 tỷ.
Thì hiện nay Quảng Nam thì chưa có tàu nào xử phạt theo hình thức đó.
Tuy nhiên thì chúng tôi khuyến cáo tất cả những tàu thuyền khi hiện nay đã ký cam kết rồi.
Thì vi phạm lần đầu thì chúng tôi cũng phạt nghiêm theo quy định.
Theo quy định của luật thủy sản, khi tàu cá mất kết nối thiết bị giám sát hành trình.
Thì chủ tàu phải sử dụng các phương tiện thông tin liên lạc, nhất là máy nhắn tin VX 1.
Để báo về đất liền và đơn vị cung cấp thiết bị, đồng thời tiến hành sửa chữa.
Trong trường hợp không sửa được thì trong vòng 10 ngày phải quay trở về đất liền.
Nếu không sẽ bị xử phạt nghiêm theo quy định.
Nội dung này đã được các địa phương ven biển tăng cường tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Để bà con ngư dân nắm, hiểu và làm đúng theo quy định, đưa nghề khai thác hải sản đi vào nề nếp.
Hàng năm thì đầu vụ thì địa phương đã.
Luôn luôn phối hợp với là chi cục tiến hành tập huấn.
Cũng như là tuyên truyền cho người dân về các quy định liên quan đến việc sử dụng máy giám sát hành trình.
đặc biệt là phải bắt máy giám sát hành trình hai mươi bốn h đến hai mươi bốn h
Giờ đối với việc mà thực hiện khai thác cũng như việc cập bến.
Đối với địa phương thì Tam Giang thì có cái nghiệp đoàn nghề cá.
Là người trực tiếp gắn liền với bà con thì luôn luôn là tuyên truyền.
Xuống từng nhà cũng như là đầu vụ là đều là cho các chủ tàu là ký cam kết.
Việc mà thực hiện là.
Đảm bảo việc đánh bắt xa bờ cũng như là việc bật máy giám sát hành trình.
Nhưng mà đôi khi vì mình lùn á.
Đôi khi cái má rồi má cũng có trục trặc.
Cũng nhiều chiếc chứ không phải riêng gì bà con ngư dân.
Chung là má mát thì không.
Điện tử là không đồng bộ 100% lên biển được đâu.
Nước mẹn á.
Nó đôi khi nó cũng sợ hư thôi.
Rồi đôi khi nó có cục kẹt.
Là cũng bên chi cục.
Cũng châm chứa cho bà con bớt.
Để đi đến nghề cá bền vững có trách nhiệm.
Khống chế khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, không đúng quy định.
Ngành thủy sản cũng đã làm việc với các đơn vị cung ứng.
Giám sát hành trình.
Khắc phục các lỗi thiết bị, kỹ thuật.
Để giúp bà con ngư dân có chuyến biển suôn sẻ.
Không bị ngắt kết nối với trạm bờ.
Bằng thủ đoạn hô biến hạt mạch nha.
Có giá vài chục nghìn đồng một kg.
Thành sản phẩm làm đẹp.
Một nhóm đối tượng đã lừa bán cho người dân.
Tại các chợ trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Theo kết quả điều tra.
Nguyễn Thị Kim Anh, 36 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu.
Đến chợ Cồn thành phố Đà Nẵng để mua hạt mạch nha.
Với giá là 55.000 đồng một kg.
Rồi mang đến các chợ giả làm người bán thuốc đông y.
Và đặt tên thuốc là Kim Sương.
Chữa bệnh bọng mắt.
Bán với giá là 1 triệu đồng một kg.
Trần Thị Sen, 33 tuổi.
Trú tại huyện Hòa Vang.
Và Trần Thị Sang, 36 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Thì thay nhau đóng giả bác sĩ.
Và người mua thuốc trộn vào chợ Cẩm Lệ.
Gặp những chị em phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Và đưa thông tin gian dối về thuốc.
Rồi dẫn đến chỗ Kim Anh.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Từ tháng 2 năm 2023 đến nay.
Ba đối tượng đã lừa nhiều bị hại.
Phần lớn tại các chợ ở Đà Nẵng, Quảng Nam.
Và thu về số tiền là hơn 250 triệu đồng.
Chia nhau tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về hành vi lừa đảo.
Thưa quý vị.
Lợi dụng tâm lý muốn cho con đi du học ở nước ngoài.
Của một số học sinh thì nhiều đối tượng.
Đã có thủ đoạn tinh vi để lừa đảo.
Thông qua hình thức tư vấn du học.
Và không ít phụ huynh cũng như là học sinh.
Vì thiếu tìm hiểu đã sập bẫy.
Trước các đối tượng lừa đảo.
Dẫn đến tiền mất tật mang.
Và điều đáng nói là thủ đoạn này không hề mới.
Đã được cảnh báo nhiều lần.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy.
Trước thủ đoạn này.
Sau khi tốt nghiệp đại học trong nước.
Gia đình anh Nguyễn Văn Tứ, tỉnh Hà Nam.
Có mong muốn cho con được đi du học tại Úc.
Sau khi tìm hiểu về các chương trình học.
Tại đất nước này, anh đã tìm đến công ty.
Tư vấn du học có tên công ty.
Cổ phần Tập đoàn Việt Nguyễn.
Với yêu cầu của công ty, anh đã nộp.
179 triệu để đặt cọc lệ phí.
Thế nhưng đến nay sau 3 năm chờ đợi.
Còn anh Tứ vẫn chưa được đi du học.
cũng lệ phí
Lên trình bày hoàn cảnh khó khăn.
Để rút lại số tiền cọc còn lại.
Nhưng mà hiện tại từ đến bây giờ này.
Cũng làm đơn đến bên.
Quận Long Biên, tôi là người dân.
Thì tôi chỉ muốn tất cả mọi người là.
Muốn đi du học hay kiểm tra.
Tất cả kiểm tra thật kỹ lưỡng.
Công ty.
Còn có nhiều trường hợp khác cũng là nạn nhân.
Của công ty cổ phần tập đoàn Việt Nguyễn.
Trong số này có người bị lừa đến gần 1 tỷ đồng.
Lợi dụng tâm lý muốn được đi du học.
Nước ngoài của nhiều phụ huynh học sinh.
Các đối tượng đã có những thủ đoạn lừa đảo.
Cách tinh vi để chiếm đoạt tài sản.
Với những chiêu trò khác nhau như.
Các đối tượng thường thành lập các công ty.
Trung tâm đăng ký kinh doanh dịch vụ tư vấn du học.
Sau đó thu tiền dịch vụ.
Nhưng không dùng số tiền đó đúng mục đích.
Mà tiêu xài cá nhân hoặc bán lại hồ sơ.
Cho các trung tâm khác.
Với những gia đình người ta có những cái nhu cầu.
Đưa con em mình đi du học.
Thì quá nhiều những cái thông tin.
Ở trên mạng xã hội hoặc những cái thông tin.
Mọc ra ở bên ngoài thực tế.
Thì cũng khiến họ hoang mang.
Không biết lựa chọn cái đơn vị nào.
Để thực hiện các hoạt động trao gửi hồ sơ.
Cũng như con em mình đi sang nước ngoài.
Thực hiện các hoạt động để du học.
Các bạn sử dụng dịch vụ du học của các công ty.
Thì các bạn có thể đọc tìm hiểu kỹ.
Về các giấy phép hoạt động của các công ty này.
Cũng như là độ uy tín của Shopee này.
Trên thị trường, đặc biệt là.
Trong trường hợp mà các bạn ký hợp đồng.
Các bạn cần đọc kỹ các điều khoản.
Để tránh những trường hợp các công ty.
Và trung tâm không đảm bảo chất lượng.
Việt Nam có hơn 2.000 đơn vị hoạt động.
Trong lĩnh vực tư vấn du học.
Nhu cầu du học tăng như mảnh đất màu mỡ.
Để các công ty tư vấn du học đua nhau mọc lên.
Thế nhưng không phải đơn vị nào.
Cũng thực sự có đủ năng lực hoạt động.
Trong lĩnh vực tư vấn dịch vụ du học.
Với một đơn vị mà nếu mà làm việc.
Mà không có chiều sâu.
Một tổ chức mà không đủ lớn.
Thì rõ ràng là cũng khó đạt được cái tầm.
Mà đạt được những cái yếu tố về pháp lý.
Về chất lượng của chương trình.
Để đảm bảo cung ứng các sản phẩm du học.
Nếu có dự định du học qua các công ty.
Thì khách hàng cần tìm hiểu thật kỹ.
Giấy phép, độ uy tín của các cơ sở.
Không nên nghe vào những lời quảng cáo.
Rồi ký hợp đồng, chuyển tiền một cách nhanh chóng.
Mà cần xem xét kỹ, nhất là các điều khoản.
Trong hợp đồng, không ít trường hợp.
Các trung tâm kém chất lượng đã đưa vào hợp đồng.
Các điều khoản bất lợi, thậm chí miễn trừ.
Trách nhiệm của họ khi xảy ra sự cố.
Đối với khách hàng.
Về tội tham mô tài sản, Đinh Văn Khoa.
Trú tại thành phố Thái Bình.
Là phó giám đốc phụ trách trung tâm pháp y.
Tỉnh Thái Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh này ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ.
Thu thập được, bước đầu cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Thái Bình xác định.
Đinh Văn Khoa đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo cấp dưới lập khống chứng từ.
Thanh quyết toán, chiếm đoạt tiền bồi dưỡng.
Của các giám định viên khác gây thiệt hại.
Cho ngân sách nhà nước và các cá nhân.
Tổng số tiền 112 triệu đồng.
Hiện công an tỉnh đang chỉ đạo các đơn vị.
Khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật và triệt để.
Thu hồi tài sản do phạm tội mà có.
Vào rạng sáng nay, một vụ cháy xe nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên đường Nguyễn Thị Định.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát.
Tp hcm đang lưu thông trên đường.
Đã bất ngờ bốc cháy sau tiếng nổ lớn.
Khiến tài xế tử vong tại chỗ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng giờ 10 phút.
Vào sáng ngày 24 tháng 3.
Một số người dân sống bên đường Nguyễn Thị Định.
Giật mình khi nghe tiếng nổ lớn.
Sau đó phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát.
h 5mươi ba nghìn năm trăm hai mươi một đang bốc cháy dữ dội.
Tài xế nằm bất động trên ghế lái.
Vụ cháy được dập tắt sau gần 10 phút.
Nhưng lửa đã thiêu dụi gần như hoàn toàn.
Phần nội thất của xe.
Nam tài xế được xác định là Đặng Ngọc Phương.
Tuổi, trú quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa quý vị.
Liên quan đến vụ việc 30 công dân Indonesia.
Tố cáo việc bị một số đối tượng giam lỏng.
Và ép thực hiện các hành vi giả mạo.
Để chiếm đoạt tài sản.
Chiều ngày 24 tháng 3.
Công an tp Hcm đã tổ chức họp báo.
Thông tin vụ việc, khởi tố ba đối tượng.
Quốc tịch Malaysia về hành vi tổ chức.
Cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Vào ngày 12 tháng 3.
Công an tp Hcm nhận được.
Thông báo của Sở Ngoại vụ thành phố.
Về việc 30 công dân Indonesia.
Đến Tổng lãnh sự quán Indonesia.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trình báo về việc.
Bị một số đối tượng đưa sang Việt Nam.
Giam lỏng tại một tòa nhà.
Và cưỡng ép thực hiện việc giải danh.
Cơ quan chức năng Indonesia.
Như công tố viên cảnh sát, nhân viên ngân hàng.
Gọi điện thoại cho nhiều người ở Indonesia.
Yêu cầu chuyển tiền để chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh, phòng an ninh điều tra.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương xác minh điều tra vụ việc.
Đến chiều ngày 13 tháng 3.
Lực lượng công an đã đưa sáu đối tượng.
Gồm Lee Boon Kiat sinh năm 1987.
Ti Chen Sheng, sinh năm 1994.
Lee Boon Leong sinh năm 1991.
Thong Jun Kin, sinh năm 1991.
Pun Suk Jin sinh năm 1995.
gan ban li sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
về trụ sở cơ quan an ninh điều tra.
Công an thành phố để làm việc.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định ba đối tượng.
Đã có hành vi thuê nhà chứa chấp.
Cưỡng ép 30 công dân Indonesia.
Để huấn luyện và thực hiện hoạt động lừa đảo.
Mặc dù biết nhiều người trong đó đã quá hạn lưu trú.
Theo diễn biến thị thực nhằm mục đích hưởng lợi.
Ngày 18 tháng 3 và ngày 21 tháng 3.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ba đối tượng Liu Bun Kiat.
Về hành vi tổ chức cho người khác.
Ở lại Việt Nam trái phép.
Theo điều 348 Bộ luật hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm phê chuẩn.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Đang củng cố chứng cứ.
Đồng thời phối hợp tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol.
Và Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát các nước Đông Nam Á.
Asian Pol mở rộng điều tra vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.